Lần đầu tiên trong lịch sử tại Hà Nội, tập đoàn trực thăng Nga đã tổ chức bay trình diễn các dòng trực thăng mới nhất gồm Mi-171A2 và Ansat.
Thủ đô Hà Nội được lựa chọn làm điểm dừng đầu tiên không chỉ vì vị trí địa lý thuận lợi trên hành trình demo tour.
Mà nguyên nhân chính là do Việt Nam là một khách hàng truyền thống của công nghệ máy bay trực thăng Nga.
Buổi trình diễn trực thăng Ansat và Mi-171A2 được Russian Helicopters tổ chức vào chiều nay tại sân bay Gia Lâm.
Phiên bản y tế của Ansat có thể được sử dụng cho nhiệm vụ sơ cứu ban đầu và vận chuyển bệnh nhân ở những vùng sâu, vùng xa, địa bàn khó khăn, khó tiếp cận.
Trong khi đó, Mi-171A2 có thể được sử dụng hiệu quả trong mọi điều kiện thời tiết, bất kể ngày đêm, địa hình, nhiệt độ và độ ẩm không khí.